Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN AMAF lần thứ 40.
Đây là lần thứ ba Việt Nam giữ chức Chủ tịch Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN.
Với vai trò là Chủ tịch AMAP lần thứ 40, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp với Ban Thư ký ASEAN.
Điều phối toàn bộ hoạt động hợp tác của AMAP với hơn 20 đối tác chiến lược của ASEAN.
Thực tế cho thấy, đối với hầu hết các quốc gia ASEAN, nông nghiệp được coi là bệ đỡ của nền kinh tế.
Giúp các nước vượt qua nhiều biến động và khủng hoảng, góp phần quan trọng bảo đảm an ninh lương thực và phát triển bền vững.
Vì vậy, hợp tác nông lâm nghiệp vẫn luôn là nội dung then chốt của cộng đồng kinh tế ASEAN.
Là thành viên tích cực của cộng đồng ASEAN, Việt Nam rất coi trọng các tiến trình hợp tác khu vực.
Và sẽ tiếp tục đầu tư thích đáng về nguồn lực, nghiên cứu và đề xuất các sáng kiến khả thi.
Góp phần nâng cao hiệu quả hợp tác và thúc đẩy phát triển nông nghiệp bền vững vì lợi ích thiết thực của người dân ASEAN.
Hội nghị Bộ trưởng Nông lâm nghiệp ASEAN lần thứ 40 lần này dự kiến sẽ thông qua các chiến lược.
Chính sách và hướng dẫn trong lĩnh vực nông lâm nghiệp của khu vực.
Đề xuất các sáng kiến hợp tác với các nước đối tác và tổ.
hội nghị bộ trưởng nông lâm nghiệp asean lần thứ bốn mươi lần này dự kiến sẽ thông qua các chiến lược